Tại hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng, sau khi nghe báo cáo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Các đại biểu đã phát biểu tham luận, phân tích nguyên nhân và đề ra các giải pháp nhằm ngăn chặn.
Đẩy lùi hiệu quả tình trạng tham nhũng tại các bộ, ngành, đơn vị mà mình phụ trách.
Vào cuối giờ chiều nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã có bài phát biểu quan trọng kết luận hội nghị.
Sau đây truyền hình nhân dân xin được trân trọng gửi tới các đồng chí, quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư.
Thưa các đồng chí, sau một ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và trách nhiệm.
Hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng đã hoàn thành nội dung chương trình đề ra.